các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Liên quan đến ca dương tính mới này thì sáng nay Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức cuộc họp khẩn.
Theo xác định của ngành chức năng, ngày 27 tháng 2, người này cùng với 6 người cùng ở ấp Vĩnh Thạnh A di chuyển bằng xe gắn máy đến liên hệ xin vào làm việc tại một công ty điện gió ở khóm Nhà Mát, phường Nhà Mát.
Sau khi có thông tin, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Bạc Liêu đã báo cáo nhanh cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Bạc Liêu và Trung tâm Y tế thành phố Bạc Liêu.
Đồng thời kích hoạt đội phản ứng nhanh của CDC tỉnh, phối hợp với trung tâm y tế và các ngành chức năng của thành phố Bạc Liêu, phường Nhà Mát tiến hành triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Ban chỉ đạo đã điều động xe chuyên dụng của Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu đưa trường hợp dương tính về cách ly y tế tại bệnh viện, tiếp tục điều tra truy vết tất cả các trường hợp tiếp xúc.
Cụ thể thì có 31 trường hợp F1 và tất cả đã được cách ly tập trung tại khu cách ly của thành phố Bạc Liêu.
Còn tại Gia Lai, sau 7 ngày.
Được công bố khỏi bệnh, xuất viện và cho về nhà tự cách ly. Vào tối ngày hôm qua, 27 tháng 2, lực lượng chức năng tỉnh đã phát hiện một ca tái dương tính với virus SARS-CoV-2.
Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Gia Lai.
Đó là bệnh nhân 1696 trú tại tổ 4 phường Treo Reo, thị xã Ayunpa, được Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Gia Lai cho xuất viện vào ngày 21 tháng 2.
Bệnh nhân này cùng chồng là hai trường hợp đầu tiên được phát hiện dương tính với virus SARS-CoV-2 ở Gia Lai vào ngày 29 tháng 1.
Sau khi đi tỉnh Hải Dương dự đám cưới, tiếp xúc với bệnh nhân 1612. Cơ quan chức năng ở địa phương đã tiến hành phong tỏa diện hẹp đối với khu phố.
Cụm dân cư xung quanh và nhà ở của bệnh nhân trên, đồng thời khoanh vùng, điều tra, thống kê, lấy mẫu và cách ly tập trung đối với toàn bộ F1.
Huy động lực lượng tổ chức phun thuốc khử trùng, diệt khuẩn tại khu vực phong tỏa.
Như vậy là sau 16 ngày không có ca mắc mới, Gia Lai đã ghi nhận trường hợp tái dương tính với virus SARS-CoV-2 đầu tiên ở tỉnh này.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, sau 22 ngày ráo riết triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Truy xét xuyên suốt những ngày Tết Nguyên đán Tân Sửu, kết hợp vận động người dân cung cấp thông tin.
Đến tối ngày hôm qua, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa đã lật tẩy hành tung.
Hung thủ giết người và đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng này cùng với người che giấu tội phạm.
Nghi can bị bắt giữ là Trần Quốc Dũng, trú tại phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang.
Tại cơ quan công an, bước đầu Dũng thừa nhận đã dùng dao sát hại ông Nguyễn Văn Lực, trú tại phường Vĩnh Phước.
Cụ thể vào tối ngày 5 tháng 2, tức ngày 24 tháng Chạp, Dũng cùng bạn gái là Trần Thị Mỹ Quyên đi xe máy đến đường Ngô Đến.
Phường Vĩnh Phước thì bạn gái phanh gấp khiến ông Nguyễn Văn Lực đi phía sau suýt va vào.
Hai bên sau đó xảy ra to tiếng xô xát. Trong cơn bực tức, Dũng đã rút dao đâm ông Lực.
Khiến ông này ngã xuống đường và tử vong sau đó. Gây án xong, Dũng cùng bạn gái rời khỏi hiện trường lẩn trốn.
Trần Quốc Dũng từng có tiền án về tội cố ý gây thương tích và bắt giữ người trái pháp luật.
Mới chấp hành xong án tù vào hồi cuối tháng 12 năm 2000.
Đánh vào tâm lý của những người già, một nhóm đối tượng đã sử dụng chiêu bài bán hàng tri ân.
Và đã lừa đảo gần 30 người dân của thôn Trước, xã Tân Tiến, thành phố Bắc Giang.
Chiếm đoạt hơn 70 triệu đồng.
Đây là nhóm đối tượng trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của gần 30 người dân thôn Trước, xã Tân Tiến.
Thành phố Bắc Giang, gồm Chu Minh Lâm, trú tại huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Hoàng Viết Hùng, Hoàng Viết Đại, Hoàng Thị Kim, Hoàng Thị Dung cùng chú tại huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Theo đó, để thực hiện hành vi, nhóm đối tượng này đã sử dụng 3 xe ô tô chở hàng gồm dầu ăn, dây ga, bếp ga.
Và nhiều vật dụng khác đi đến cửa hàng tạp hóa của chị Đỗ Thị Lan ở thôn Trước, xã Tân Tiến, thành phố Bắc Giang.
Đến nhờ địa điểm, đồng thời nhờ chị Lan gửi giấy mời các gia đình trong thôn để tuyên truyền về an toàn phòng chống cháy nổ ga cho bà con.
Tin lời các đối tượng, chị Lan đã đi phát được 30 giấy mời cho người dân.
Đưa cho cái tờ rơi để thông tuyên truyền là phòng chống cháy nổ.
Họ tổ chức cho bà con nghe tuyên truyền xong thì họ lại quay.
Sang là quảng bá một số mặt hàng khác để họ bán cái mặt hàng của họ.
Thế là bà con mua vào thì khi mua vào thì mới biết mắc vào mua cái giá trên trời, giá đắt quá thì bà con mới biết là lừa.
Sau khi tuyên truyền về sử dụng ga, các đối tượng giới thiệu về dây ga và chiếc thớt kính chịu lực bán với giá 150.000 đồng một chiếc.
Chỉ bán cho 2 đến 3 người và sau đó trả lại số tiền người dân đã bỏ ra mua.
Thấy vậy, nhiều người dân hào hứng mua sản phẩm.
Các đối tượng tiếp tục giới thiệu đến sản phẩm chảo điện đa năng cũng dùng với thủ đoạn tương tự nói trên.
Cuối cùng, các đối tượng giới thiệu đến sản phẩm bếp ga hồng ngoại trị giá 2,7 triệu đồng một chiếc.
Lúc này, người dân tưởng sẽ được trả lại tiền như những lần trước nên đã tranh nhau mua.
Đặc biệt, nhiều người không đủ tiền còn vay của vợ chồng anh Hoàn với tổng số tiền 44,5 triệu đồng để đăng ký mua.
Tuy nhiên, sau khi thu tiền, bàn giao hàng cho người dân, lợi dụng người dân đang chụp ảnh và xem hàng, các đối tượng đã lên xe chuồn mất.
Bà định đi về thì nó bảo là bà ơi, tội gì mà không lấy, cho chứ bà cứ nộp tiền đấy xong chúng cháu lại giả lại tiền.
Có lấy tiền của các bà đâu mà lo, tội gì mà không lấy, nó bảo thế mấy lần thì bà mới lấy.
Ngay sau khi nắm được thông tin vụ việc, dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công an thành phố, đội cảnh sát kinh tế đã khoanh vùng truy vết của nhóm đối tượng.
Ngày 10 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đã tóm gọn được nhóm đối tượng này.
Lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo đội cảnh sát kinh tế tập trung toàn bộ lực lượng để triển khai đồng bộ các biện pháp.
Từ trinh sát rồi là đi đến các địa phương lân cận, địa bàn lân cận để tìm ra tên của các đối tượng.
Từ dấu vết các đối tượng để lại như biển số xe, đặc điểm của đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã lừa đảo gần 30 người khác của thôn Trước, xã Tân Tiến, thành phố Bắc Giang với số tiền hơn 70 triệu đồng. Giới thiệu tiếp về chiếc dây ga là giá 150.000 đồng là cũng trả lại tiền. Và tiếp theo nữa là một chiếc chảo điện giá 2,6 triệu cũng trả lại tiền để tạo một cái lòng tin cho.
Bà con. Và tiếp theo là giới thiệu về chiếc bếp ga giá 2,7 triệu và có 26 người đăng ký. Sau lúc đấy thì bọn em đăng ký thu tiền xong là bê bếp ga vào và tặng cho bà con là thêm mỗi người một chiếc chảo điện 2,6 triệu.
Sau đó bà con đứng xem thì bọn em ra xe và đi mất.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố các đối tượng trên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua sự việc như trên, một lần nữa, cơ quan chức năng cảnh báo người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Nếu phát hiện có trường hợp tương tự, cần báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời xử lý, tránh những sự việc tương tự xảy ra.
Qua công tác nắm tình hình quản lý địa bàn, công an các huyện Cao Lộc, Chi Lăng, Hữu Lũng, Văn Quan, Bắc Sơn, tỉnh Bạc Liêu.
Đã phát hiện 9 hộ gia đình gieo trồng trái phép cây thuốc viện.
Lực lượng chức năng đã phá nhổ trên 3.500 cây có chiều cao từ 30 đến 110 cm, trong đó nhiều cây chuẩn bị trổ hoa.
Điển hình vào chiều ngày 25 tháng 2.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy phối hợp với công an thị trấn Bắc Sơn, công an huyện Bắc Sơn.
Phát hiện tại vườn của nhà Hoàng Doãn Du ở thôn Hữu Vĩnh 1, thị trấn Bắc Sơn, huyện Bắc Sơn có trồng hơn 600 cây thuốc phiện.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản phá nhổ số cây thuốc viện nói trên để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù các phương tiện truyền thông đã rất nhiều lần cảnh báo về những nguy hiểm.
Cũng như chế tải nghiêm khắc trong việc xử lý các trường hợp mua bán sử dụng vũ khí tự chế.
Thế nhưng vẫn còn một số đối tượng bất chấp việc nghiêm cấm và đưa ra nhiều lý do biện hộ cho hành vi trên.
Mới đây, Công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện xử lý không ít trường hợp, đồng thời thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là ba khẩu súng tự chế cùng nhiều vật dụng khác mà công an thị trấn Đầm Dơi, huyện Đầm Dơi thu giữ.
Tại nhà của Trần Kha Ly thuộc khu vực khóm 6, thị trấn Đầm Dơi, huyện Đầm Dơi vào ngày 26 tháng 1 năm 2000.
Hai thanh niên tên Trần Kha Ly và Nguyễn Trí Linh bị mời về cơ quan để điều tra.
Cả hai khai nhận đã đặt mua súng trên mạng xã hội, sau đó đem về nhà cất giấu.
Trong lúc đang tập sử dụng súng tại nhà của Trần Kha Ly thì bị lực lượng công an phát hiện.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ hai khẩu súng tự chế, 830 viên đạn các loại, bình hơi nén.
ống nhắm cùng nhiều vật dụng và thiết bị dùng để tháo lắp súng.
Công an huyện Trần Văn Thời mời làm việc và xử lý cũng với hành vi tương tự.
Theo đó, vào chiều ngày 20 tháng 1, tại khu vực ấp Ông Tự, xã Lợi An, huyện Trần Văn Thời.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện Lê Văn Kính đang vận chuyển 260 viên đạn trì.
Qua quá trình làm việc phân tích, vận động về việc mua bán, sử dụng súng tự chế là vi phạm pháp luật.
Kính đã khai báo thêm tại nhà của mình thuộc ấp Tân Hiệp, xã Lợi An.
Còn nhiều bộ phận của súng tự chế và giao nộp thêm 643 viên đạn trì khác.
Theo đại diện đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau, đặc biệt đối với trường hợp súng tự chế có tính năng tác dụng.
Như vũ khí quân dụng sẽ bị xử lý theo quy định của Bộ Luật Hình sự năm 2015 thì bị phạt tù từ 1 năm đến 7 năm.
Ngoài ra còn có nhiều mức xử lý vi phạm hành chính cho hành vi trên.
Phạt tiền từ 2 triệu đến 4 triệu đồng đối với hành vi sử dụng các loại vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái quy định nhưng chưa gây hậu quả hoặc sử dụng các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ mà không có giấy phép.
Phạt tiền từ 10 triệu đến 20 triệu đồng đối với hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ mà không có giấy phép.
Pháp luật quy định xử lý các hành vi trên là hết sức nghiêm minh.
Chính vì vậy, người dân không nên mua bán, lắp ráp.
Hoặc sử dụng trái phép các loại vũ khí tự chế dù để đi săn bắn chim cò.
Khi phát hiện những trường hợp vi phạm, cần báo ngay cho cơ quan chức năng hoặc chính quyền địa phương để ngăn chặn và xử lý.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã.
Quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Hùng Cường, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại số 4/19/267 Hàng Kênh, phường Hàng Kênh, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Phạm Văn Tùng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Môn, phường Lam Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đồng Văn Diện, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại khu phố Khanh Tiến, phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.